Từ ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên xuất hiện ngày 13 tháng 3 tại xã Quỳnh Mỹ, huyện Quỳnh Lưu.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Nghệ An, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại hơn 500 hộ chăn nuôi.
Thuộc 75 xã của 15 huyện thị thành.
Dịch tả lợn châu Phi đang tiếp tục diễn biến phức tạp, bùng phát ra nhiều xã huyện trong tỉnh Nghệ An.
Nguyên nhân là do địa bàn Nghệ An rộng, có nhiều tuyến quốc lộ, nhiều đường mòn, lối mở đi qua.
Việc vận chuyển lợn, sản phẩm lợn bị nhiễm mầm bệnh từ ngoài tỉnh về các điểm thu gom.
Sau đó bán lại cho các hộ dân để giết mổ nhỏ lẻ rất khó kiểm soát.
Tỉnh đang tiếp tục chỉ đạo các cơ quan chuyên ngành phối hợp với các xã tổ chức giám sát.
Phát hiện sớm, báo cáo xử lý kịp thời các ổ dịch, thành lập đoàn kiểm tra liên ngành tổ chức kiểm soát.
Việc vận chuyển, giết mổ, buôn bán lợn và sản phẩm của lợn, các điểm thu gom tắm lợn trên địa bàn.
Tuyên truyền người dân thực hiện tốt 5 không theo quy định. Theo Chi cục trưởng chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái cho.
Đến sáng ngày 6 tháng 6, dịch tả lợn châu Phi phát sinh mới tại 5 xã của huyện Văn Chấn và huyện Trấn Yên. Như vậy, dịch tả lợn châu Phi lây lan tại 558 hộ chăn nuôi ở 40 xã thuộc 8 trên 9 huyện. Tổng số lợn mắc bệnh chết và tiêu hủy hơn 2.530 con. Trước tình trạng trên, tỉnh Yên Bái đã cấp hơn 7.000 lít sát trùng, thực hiện công tác tiêu độc khử trùng tại ổ dịch và tại các chốt kiểm dịch nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan rộng.